Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng làm 15 người thiệt mạng và 21 người khác bị thương xảy ra ở Quảng Bình.
Bước đầu điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, Công an tỉnh Quảng Bình xác định có dấu hiệu tội phạm.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ theo quy định tại Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn để khởi tố bị can.
Do lái xe bị thương đang điều trị tại bệnh viện nên công an đang giám sát để tiến hành các bước tiếp theo.